Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ngày 6 tháng 10 đã họp trực tuyến về tình hình tại Cộng hòa Dân chủ Congo.
Tại đây, Việt Nam nhấn mạnh vai trò của đối thoại, hòa giải trong giải quyết xung đột tại đất nước này.
Đặc biệt là các thách thức an ninh xuyên biên giới.
Báo cáo tại cuộc họp, đại diện đặc biệt của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Kiêm trưởng phái bộ Liên Hợp Quốc tại Cộng hòa Dân chủ Congo MONUSCO Leila Zerrougui.
Cho biết tình hình an ninh hiện ổn định tại phần lớn lãnh thổ Cộng hòa Dân chủ Congo.
Nhưng ở miền đông nước này đang có diễn biến xấu đi, chủ yếu là do hoạt động của các nhóm vũ trang.
Tình hình kinh tế xã hội và nhân đạo của Cộng hòa Dân chủ Congo cũng đứng trước thách thức lớn.
Tác động của đại dịch covid 19, đợt bùng phát mới của dịch Ebola tại miền Tây.
Và vấn đề mất nơi cư trú do xung đột.
Ước tính hiện nước này có tới 25,6 triệu người cần được hỗ trợ.
Phát biểu tại cuộc họp, Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Ghi nhận nỗ lực của chính phủ Cộng hòa Dân chủ Congo trong việc ổn định tình hình trong nước.
Và tăng cường hợp tác quốc tế nhằm giải quyết các khó khăn thách thức về an ninh và hòa bình.
Đại sứ chia sẻ quan tâm về bất ổn tại khu vực miền đông Cộng hòa Dân chủ Congo.
Và thách thức đối với tình hình nhân đạo cùng tác động của COVID-19, Ebola và các dịch bệnh khác.
Đại sứ cũng đề cao tầm quan trọng của hỗ trợ quốc tế và việc tăng cường hợp tác khu vực.
Khẳng định đóng góp quan trọng của Liên minh châu Phi cùng các tổ chức tiểu khu vực khác.
Trong duy trì hòa bình và ổn định tại Cộng hòa Dân chủ Congo.